Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, thực hiện chương trình phiên họp chuyên đề pháp luật.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và trình bày tờ trình về dự án luật.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày tờ trình về dự án luật, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Luật phòng chống mua bán người có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2012. Qua quá trình triển khai thực hiện đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, sau 12 năm triển khai thi hành luật đã có những vướng mắc, bất cập trong quá trình thực hiện luật, đặt ra yêu cầu cần thiết phải tiến hành sửa đổi, bổ sung luật này.
Việc sửa đổi nhằm hoàn thiện pháp luật phòng chống mua bán người, tạo nhận thức thống nhất và đầy đủ về công tác phòng chống mua bán người trong thời gian tới.

Tham khảo chọn lọc kinh nghiệm lập pháp và thực tiễn công tác phòng chống mua bán người của một số quốc gia trên thế giới phù hợp với điều kiện thực tiễn của Việt Nam.
Cũng theo Bộ trưởng Tô Lâm, hồ sơ dự án luật đã được Bộ Công an xây dựng theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật. Dự thảo luật phòng chống mua bán người sửa đổi gồm 8 chương, 66 điều.
So với luật phòng chống mua bán người năm 2011, dự thảo luật giữ nguyên số chương, sửa đổi, bổ sung 52 điều, xây dựng mới 9 điều, bỏ 1 điều.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật công chứng sửa đổi.
Còn chiều nay, phiên họp cho ý kiến dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về vị trí việc làm đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương, cán bộ, công chức thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Các cái dự án luật an ninh và lần đầu tiên án luật phòng không nhân dân. Đây là cái luật hoàn toàn mới.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến học tập chuyên đề Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.
Và quán triệt bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong Công an Nhân dân.
Hội nghị đã được lắng nghe chuyên đề Công an Nhân dân gương mẫu đi đầu, học tập thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên cần kiệm liêm chính.
Và nội dung liên quan đến bài viết tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Những bài học về cuộc đời tư tưởng, đạo đức, phong cách của Hồ Chí Minh cũng như các yếu tố cốt lõi trong bài viết của người đứng đầu Đảng ta là những nội dung lý luận mang ý nghĩa quan trọng.
Và thông qua buổi sinh hoạt chính trị này, đặt ra yêu cầu đối với từng cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông cần phải cụ thể hóa bằng những việc làm thiết thực trên tất cả các mặt công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng.
Qua đó tạo nền tảng để lực lượng cảnh sát giao thông nỗ lực quyết tâm thi đua, lập nhiều thành tích xuất sắc, xây dựng lực lượng đáp ứng yêu cầu theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân và đóng góp trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sau gần 3 tháng triển khai thực hiện mô hình điểm của đề án 06 về quản lý lưu trú trên địa bàn huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Các cơ sở kinh doanh lưu trú như là nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn đã có những đánh giá tích cực về những tiện ích mà mô hình này mang lại.
Nếu như trước đây, các cơ sở hoạt động ngành nghề kinh doanh dịch vụ lưu trú như khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ phải đến trực tiếp cơ quan công an để đăng ký lưu trú.
Thì từ khi cài đặt sử dụng phần mềm ASM, chỉ cần vài thao tác đơn giản, các cơ sở này đã hoàn thành thủ tục đăng ký.
Công an tỉnh cũng đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Tháp Mười để triển khai mô hình này cho tổ công tác đề án 06 của huyện và của xã. Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội có phối hợp với Công an huyện Tháp Mười để tập huấn cho 60 cái cơ sở cho thuê lưu trú trên địa bàn huyện Tháp Mười. Phối hợp với Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã cấp hơn 60 cái tài khoản và tới thời điểm hiện tại thì có 19 cái cơ sở để thực hiện cái mô hình này, có khoảng hơn 1.500 lượt khách đã đăng ký lưu trú.
Phần mềm lưu trú ASM được kết nối trực tiếp đến hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do đó, thông tin lưu trú của người dân được cập nhật một cách thường xuyên.
Với phương châm tiện lợi, an toàn, bảo mật và hoạt động 24 trên 24 giờ với nhiều tiện ích.
Việc tiếp nhận thông tin khách lưu trú.
Đã được tích hợp cùng chức năng quét mã QR trên thẻ căn cước công dân.
Giúp cho việc tiếp nhận được nhanh chóng, thuận tiện, tạo điều kiện cho các cơ sở lưu trú.
Trong việc quản lý và thực hiện nghĩa vụ thông báo lưu trú đến môi trường điện tử trong cùng một ứng dụng duy nhất.
Thì trước đây chưa có cái phần mềm á, thì em phải cập nhật cái thông tin bằng ghi chú, tức là viết tay.
Rồi xong rồi em phải đi trình ở cơ quan công an thì nó rất là mất thời gian.
Sau khi mà sử dụng cái phần mềm này.
Thì những cái thông tin của khách.
Thì được cập nhật qua một cái máy quét thì nó rất là nhanh và rất là tiện lợi.
Dù đã ngoài 60 tuổi, chưa thông thạo sử dụng qua máy vi tính.
Nhưng khi được công an huyện Tháp Mười hướng dẫn vài phút.
Bà Bùi Thị Mộng Tuyền, trú tại thị trấn Mỹ An, huyện Tháp Mười.
Đã có thể thực hiện các thao tác trên phần mềm lưu trú một cách dễ dàng.
Thời gian mà chị sử dụng thì thấy nó rất là lợi ích.
Tại vì nó sẽ thông báo được trực tiếp qua.
Bên chỗ công an.
Rồi thay vì mình sẽ ghi sổ mình đi trình báo.
Rồi mình quản lý được con người chính xác.
Chị thấy thao tác nó cũng dễ, phù hợp với mọi lứa tuổi.
Sử dụng rất tiện ích, dễ dàng.
Khách đến lưu trú có thể sử dụng ứng dụng VNeID quét mã.
Tại cơ sở lưu trú sẽ được phục vụ kê khai thông tin tự động.
Mà không cần phải xuất trình các loại giấy tờ khác.
Thì đối với một số cơ sở có quy mô hoạt động nhỏ.
Số lượng khách ít thì họ cũng còn đang ngán ngại.
Về vấn đề kinh phí để trang bị sử dụng đối với phần mềm này.
Ban chỉ huy đội thì cũng đã trực tiếp tham mưu cho lãnh đạo.
Công an huyện chỉ đạo cho các cán bộ chiến sĩ.
Cũng như là đội sẽ trực tiếp đến từng cơ sở.
Để hướng dẫn, tuyên truyền vận động họ sử dụng phần mềm này.
Để họ thấy được cái tiện ích của cái phần mềm này để họ tham gia.
Mô hình quản lý lưu trú đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc quản lý nhân hộ khẩu, góp phần đảm bảo.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời giúp các cơ quan quản lý nhà nước.
Cắt giảm thời gian, chi phí lưu trữ hồ sơ, giấy tờ.
Công khai minh bạch tất cả các thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh việc giải quyết thủ tục hành chính công qua mạng.
Tạo thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Dự kiến mô hình này sẽ được nhân rộng.
Trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Tháp trong thời gian tới.
Thưa quý vị, bất chấp thời tiết khắc nghiệt của miền Bắc.
Khi lạnh buốt, lúc lại nắng nóng.
Gần 2 tháng qua, hơn 1.300 cán bộ chiến sĩ.
Trong đó gần một nửa là các tân sinh viên.
Học viên các trường Công an Nhân dân.
Vẫn hăng say luyện tập đội ngũ đội hình.
Để chuẩn bị tốt nhất cho màn diễu binh diễu hành.
Trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ vào tháng 5 tới đây.
Đây là dịp để biểu dương lực lượng.
Đồng thời báo cáo với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Về sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng công an nhân dân.
Mặc cho cái nắng, cái gió hay những ngày mưa buốt lạnh rét.
Ai cũng cảm thấy vinh dự và tự hào khi mình là một trong những người được lựa chọn tham gia vào đội hình diễu binh.
Tất cả đều nỗ lực, nỗ lực hết mình hướng đến ngày lễ lớn của đất nước.
Điện Biên Phủ là chiến thắng lịch sử quan trọng của dân tộc Việt Nam.
Và là biểu tượng của sự đoàn kết, quyết tâm của nhân dân ta.
Đây không chỉ là một nhiệm vụ thông thường.
Mà còn là dịp để tôn vinh tưởng nhớ những người anh hùng đã hy sinh trong cuộc chiến lịch sử này.
Bản thân tôi cảm thấy vô cùng vinh dự và tự hào khi được lựa chọn tham gia lễ diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng thời tôi cũng nhận thức được trách nhiệm của mình hết sức lớn lao.
Đây cũng là một cơ hội để tôi học hỏi, rèn luyện bản thân mình.
Trong hơn một tháng tập luyện vừa qua thì bản thân em đã gặp phải một số những khó khăn nhất định.
Nhưng đặc biệt là phải kể đến trở ngại về sức khỏe cũng như là thể lực và kỹ thuật động tác.
Trong những ngày đầu tiên thì việc làm quen với động tác cũng như là tăng cường thể lực là một cái điều không hề dễ dàng đối với bản thân em.
Cũng như là đồng chí đồng đội, đặc biệt là dưới cái điều kiện thời tiết vô cùng khắc nghiệt của miền Bắc.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về tổ chức lực lượng công an nhân dân tham gia diễu binh diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được giao nhiệm vụ triển khai kế hoạch tổ chức huấn luyện 11 khối của lực lượng công an nhân dân tham gia diễu binh, diễu hành.
Trong đó có 9 khối đi và 2 khối đứng. Công tác xây dựng kế hoạch, chương trình, giáo án tập luyện được đơn vị chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước đó.

Tiêu chí tiêu chuẩn về thể hình, quân dung, sức khỏe để đáp ứng được công tác huấn luyện với cường độ cao.
Để đáp ứng những yêu cầu khắt khe về đội hình, đội ngũ, sao cho phải thuần thục, đều đẹp.
Các cán bộ chiến sĩ phải trải qua nhiều bài tập, từ cơ bản tới nâng cao, từ cá nhân tới hợp nhất đội hình.
Công tác huấn luyện được chia làm 3 giai đoạn và hiện đang ở giai đoạn thứ.
Thời gian huấn luyện thì đã đi được hơn một nửa chặng đường.
Trong thời gian tới thì bản thân em cùng các đồng chí đồng đội sẽ còn phải gặp nhiều những khó khăn cũng như là thử thách khác nữa.
Tuy nhiên thì với cái tinh thần trách nhiệm, ý thức và niềm vinh dự tự hào, chúng em xin hứa sẽ đoàn kết một lòng.
Nêu cao tinh thần vượt nắng thắng mưa để hoàn thành thật tốt cái nhiệm vụ thiêng liêng mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an đã giao phó.
Với sự quyết tâm rất cao của cán bộ chiến sĩ đã từng bước vượt qua một khó khăn.
Thứ nhất là về thể lực, thứ hai là về cái môi trường tập luyện.
Và các đồng chí đó đã cố gắng rất nhiều. Thì từng bước cái động tác kỹ thuật rồi hiệp đồng giữa hàng với hàng, giữa cá nhân với cá nhân là có tốt hơn rất là nhiều.
Và đến giai đoạn 2 này, có lẽ là chúng tôi bám sát cái chương trình kế hoạch và cái giáo trình đã được lên kế hoạch rất tỉ mỉ.
Cụ thể, chúng tôi sẵn sàng đến cái thời điểm mà tham gia lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, các khối, các đội hình đều sẽ thể hiện sự đều, đẹp.
Và thể hiện sự hồ hởi phấn khởi đối với du lịch được để tham gia cái lễ diễu binh này.
Chính xác và tỉ mỉ, từng động tác và bài tập đều đang được rèn rũa bằng tinh thần tập trung và nghiêm túc nhất.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng của các đơn vị, cơ quan chức năng, trong đó có Bộ Công an, đảm bảo buổi lễ sẽ diễn ra trang trọng, ấn tượng.
Thể hiện tinh thần bất khuất của dân tộc và thể hiện sức mạnh hùng tráng của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, báo cáo Hạnh phúc Thế giới năm 2024, Việt Nam vừa tăng 11 bậc so với năm ngoái.
Đứng thứ 6 châu Á và đứng thứ 54 thế giới trong danh sách các quốc gia hạnh phúc nhất.
Kết quả này cho thấy những nỗ lực của Đảng, Nhà nước ta trong việc chăm lo đời sống vật chất tinh thần, đem lại hạnh phúc cho.